Ngày 2 tháng 12, Đại sứ quán Anh tại Việt Nam đã phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam tổ chức hội thảo.
Mô hình hóa bằng công nghệ số tại Hà Nội, thảo luận những vấn đề cấp thiết tích hợp về công nghệ số trong lĩnh vực năng lượng.
Việt Nam có nguồn năng lượng dồi dào để phát triển năng lượng tái tạo, đặc biệt là năng lượng mặt trời và gió.
Chính phủ Việt Nam đã đặt ra mục tiêu đến năm 2030, năng lượng tái tạo sẽ chiếm khoảng 20% tổng năng lượng quốc gia.
Vì vậy, vấn đề nâng cao năng lực của hệ thống truyền tải điện, phát triển một khung pháp lý ổn định cho ngành điện.
Cũng như đầu tư hiệu quả vào công nghệ là vô cùng thiết yếu.
Tại hội thảo, các đại biểu và chuyên gia năng lượng đã thảo luận trực tiếp về những thách thức kỹ thuật.
Khi vận hành hệ thống điện trong bối cảnh năng lượng tái tạo liên tục gia tăng.
Cũng như khả năng áp dụng công nghệ hiệu quả để quản lý và giảm thiểu những thách thức này.